Từ 0 giờ ngày 30 tháng 6, Ủy ban Nhân dân thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang quyết định áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trước tình hình số lượng lây nhiễm Covid-19 có xu hướng tăng mạnh.
Quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Mỹ Tho yêu cầu kể từ khi áp dụng chỉ thị 16.
Người dân thành phố Mỹ Tho phải ở tại nhà, trừ người dân hai cồn Tân Long và Thới Sơn.
Chỉ ra khỏi nhà khi thực sự cần thiết, khoảng cách tối thiểu giữa hai người phải từ cự ly 2 mét trở lên.
Không tập trung quá hai người ngoài nơi công sở, trường học, bệnh viện và nơi công cộng.
Các điểm kinh doanh ăn uống tại các chợ phải tạm dừng hoạt động.
Các cơ sở kinh doanh ăn uống tại các điểm kinh doanh khác chỉ phục vụ mang về.
Và tại nơi kinh doanh cũng không được tập trung quá hai người.
Tất cả phải đeo khẩu trang và tuân thủ các biện pháp y tế được khuyến cáo để chống dịch Covid-19.
Thành phố Mỹ Tho đã ghi nhận tổng cộng 16 ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Trường hợp F1 được đi cách ly tập trung, 314 trường hợp F2 và 513 trường hợp F3 cách ly tại nhà.